Dịp lễ hội Thành Tuyên năm 2019 và Liên hoan trình diễn di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lượng khách du lịch đổ về thành phố Tuyên Quang rất lớn, mật độ tham gia giao thông tăng cao.
Vì vậy mà Công an thành phố Tuyên Quang đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tập trung tuần tra.
Kiểm soát trên tất cả các tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Với một lượng lớn người dân và du khách từ khắp nơi sẽ đổ về thành phố Tuyên Quang.
Công an thành phố Tuyên Quang đã phân công lực lượng, phân luồng giao thông.
Tổ chức các hoạt động nghiệp vụ nhằm bảo đảm an toàn giao thông, an ninh trật tự trước, trong và sau lễ hội.
Với việc tăng cường tuần tra kiểm soát của lực lượng chức năng tỉnh Tuyên Quang.
Trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Hạn chế tình trạng ùn tắc tai nạn giao thông trên địa bàn.
Sẽ giúp người dân và du khách có một mùa lễ hội an toàn và vui tươi.